Dự kiến chiều nay theo giờ Việt Nam, chuyến bay từ Guinea Xích Đạo sẽ về nước với 219 công dân.
Là công nhân và quản lý người Việt Nam đang làm việc tại nước bạn.
Những thông tin về chuyến bay này chúng tôi sẽ gửi đến quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.